Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 27, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về phương án quy hoạch sử dụng đất cấp tỉnh trong quy hoạch tỉnh tại khoản 2 điều 6 dự thảo luật, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến khác nhau.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội thống nhất với phương án 1 của Ủy ban Kinh tế.
Theo đó, sử dụng đất cấp tỉnh trong quy hoạch tỉnh làm cơ sở để thực hiện việc phân bổ và khoanh vùng đất đai theo khu chức năng và theo loại đất đến từng đơn vị hành chính cấp huyện theo quy định của luật quy hoạch. Quy hoạch tỉnh thì nó xuất phát từ.
ông nguyễn hạnh phúc chủ nhiệm văn phòng quốc hội tổng thư ký quốc hội thống nhất với phương án quy hoạch tỉnh tại khoản hai sáu dự thảo luật các đệ biểu đã đưa ra nhiều ý kiến khác nhau